Đó, nếu không sẽ bị mất toàn bộ. Với tâm lý muốn lấy lại tiền, nhiều người đã tin theo và liên tục chuyển khoản cho các đối tượng lừa đảo. Sau khi nạn nhân hết tiền để chuyển khoản hoặc phát hiện bị lừa, các đối tượng sẽ chặn toàn bộ liên lạc với nạn nhân qua điện thoại, Facebook. Các dấu vết trên không gian mạng thì hầu hết là nó đều được mã hóa, và các đối tượng có thể là che giấu cái danh tính của mình.
Bằng cái cách là sử dụng những cái dịch vụ gọi điện thoại trên nền internet.
Hoặc là sử dụng những cái sim giác, hoặc là các đối tượng có thể là sẽ xóa dấu vết.
Sau khi mà các đối tượng đạt được mục đích.
Và cái việc xóa dấu vết thì cũng rất khó khăn cho lực lượng chức năng.
Có thể là khôi phục lại được những cái dữ liệu mà các đối tượng đã xóa.
Trong thời đại bùng nổ các sàn giao dịch thương mại điện tử.
Các đối tượng lừa đảo lợi dụng triệt để sơ hở của người dân, khách hàng để gây án.
Nhiều người, nhất là những bạn trẻ muốn tìm việc làm thêm.
Hay những phụ nữ đang nuôi con nhỏ, ở nhà rảnh rỗi, muốn có thêm thu nhập từ công việc online.
Đã trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo kiểu này.
Để không bị sa vào bẫy của tội phạm lừa đảo, mỗi cá nhân cần chú ý.
Tuyệt đối không nên làm theo hướng dẫn như bấm vào các đường link.
Tên miền lạ, không cung cấp mã OTP, mã xác nhận cho bất kỳ ai.
Kể cả người tự xưng là nhân viên ngân hàng để tránh bị lừa đảo chiếm đoạt tài khoản và mất tiền oan.
Không truy cập, cài đặt ứng dụng từ các website, kho ứng dụng không rõ nguồn gốc.
Người dân nên cảnh giác trước việc tuyển cộng tác viên làm việc online trên các trang mạng xã hội.
Để tránh bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản, mọi người cần chủ động nâng cao nhận thức, kiến thức.
Thông qua các phương tiện truyền thông về các phương thức, thủ đoạn phạm tội mới.